Bên tổng công ty đường cao tốc chúng tôi thì lúc nào cũng luôn luôn đặt cái chất lượng công trình đặt lên hàng đầu.
Công trình thi công đảm bảo tiến độ nhưng mà cũng phải đạt chất lượng cao.
Và đảm bảo chất lượng. Và do vậy là cái công tác quản lý chất lượng này thì chúng tôi là có cả một hệ thống quản lý chất lượng chặt chẽ.
Nhà thầu có cả hệ thống quản lý từ kỹ sư chất lượng, kỹ sư kỹ thuật và kỹ sư khối lượng riêng và quản lý chặt chẽ.
Và với nguyên tắc là công trình phải đảm bảo tuyệt đối chất lượng, đảm bảo chất lượng cao.
Mà còn mở ra cơ hội đầu tư vào các khu vực miền Trung, tạo điều kiện thúc đẩy nhanh sự hình thành và phát triển các khu công nghiệp, du lịch dọc tuyến.